Làm cho kịp thời và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường. Anh em chúng tôi phân luồng để đảm bảo giao thông để thông suốt. Đến giờ này thì giao thông đi lại ổn định. Đó không chỉ là nhiệm vụ mà còn là mệnh lệnh từ trái tim.
Mệnh lệnh của những người lính từ nhân dân mà ra.
Luôn hướng về nhân dân từng phút từng ngày.
Nhiều hình ảnh xúc động vì nhân dân quên mình.
Đã được cư dân mạng chia sẻ trên nhiều diễn đàn.
Với niềm tin, sự có mặt của hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Sẽ là điểm tựa vững chắc, đồng hành cùng bà con vượt qua cơn hoạn nạn.
Không có cảnh sát giao thông phân luồng.
Thì không biết bao giờ mới hết ủn tắc.
Bao giờ mới đến được nơi làm việc.
Nhà ngập, hoa màu, lợn gà bị cuốn trôi.
Thương người dân quá.
Cũng may có lực lượng công an đồng hành hỗ trợ.
Đó là những hy sinh thầm lặng vì nhân dân phục vụ.
Dù thiên tai hay dịch bệnh.
Cũng vẫn luôn thấy lực lượng công an đồng hành cùng người dân.
Theo dự báo, miền Bắc mưa trên diện rộng đến hết hôm nay.
Sau đó diện mưa thu hẹp.
Tập trung ở miền núi phía Bắc.
Người dân vẫn cần cảnh giác.
Đề phòng nguy cơ sạt lở đất sau mưa lũ.
Hãy tiếp tục tương tác cùng với chúng tôi.
Trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mặc dù các cơ quan chức năng.
Các phương tiện thông tin đại chúng đã liên tục tuyên truyền.
Cảnh báo về tình trạng chống người thi hành công vụ.
Khi tham gia giao thông của một bộ phận người dân thiếu ý thức.
Coi thường pháp luật.
Thế nhưng vừa qua, nhiều.
Vẫn xảy ra.
Hiện nay xuất hiện ngày càng nhiều người tham gia giao thông.
Không chấp hành hiệu lệnh.
Và tìm cách chống đối lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Hành vi chống người thi hành công vụ gồm tông xe, hành hung.
Thì đã gây thương tích nặng.
Thậm chí là khiến cho cán bộ cảnh sát giao thông tử vong.
Ngày 16 tháng 4 vừa qua.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Do Thiếu tá Trần Hoàng Nghĩa.
Làm tổ trưởng tuần tra trên quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Long An, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trong lúc tuần tra.
Tổ công tác phát hiện xe máy do Võ Nhật Hùng cầm lái.
Chở theo Nguyễn Minh Hoàng cùng chú tại tỉnh Bến Tre.
Đi sai làn đường.
Đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Hùng không chấp hành, bất ngờ lao xe máy vào người.
Khiến thiếu tá Nghĩa ngã đập đầu xuống đường.
Bị chấn thương sọ não.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ chống người thi hành công vụ.
Xảy ra trong thời gian vừa qua.
Vì nhiều người.
Chưa biết khi mà một cán bộ.
Điều tra hoặc là những người có chức năng.
Người ta đang đến kiểm tra.
Mà anh đã có một cái hành vi cản trở chống đối.
Thì cái hành vi đó đã cấu thành về hình thức.
Và nếu mà trong trường hợp mà nó quá lên.
Ví dụ như anh lại cản trở xô đẩy.
Và thậm chí gây đến thương tích.
Cho cái cán bộ đó.
Thì đương nhiên rằng là anh đã bị.
Khởi tố về vụ án hình sự.
Cũng trong tháng 4 vừa qua.
Tại ngã tư Nguyễn Xiển, Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội.
Tài xế Nguyễn Văn Dũng lái xe container.
Đi không đúng thời gian quy định. Lúc này.
Công tác cảnh sát giao thông đội 7 đã ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành hiệu lệnh.
Của cảnh sát mà liều lĩnh lái xe bỏ chạy.
Suýt đâm vào một cán bộ cảnh sát giao thông.
Tại cơ quan công an.
Tài xế Nguyễn Văn Dũng nêu lý do.
Là xe tải trọng lớn nên dù đã nhấn phanh.
Nhưng đà quán tính lớn vẫn tiếp tục.
Lao về phía trước có cảnh sát giao thông.
Theo như diễn biến của sự việc.
Thì tôi nghĩ là đấy là cái lý do ngụy biện của lái xe thôi.
Vì khi mà tổ tác dừng xe.
Thì đã dừng xe đúng quy định.
Và khoảng cách thì đã giữ khoảng cách đúng.
Với lại lái xe và.
Nhưng mà lái xe thì.
Có thể là sau khi mà lái xe đã vi phạm rồi.
Thì lái xe lấy cái lý do.
Ra để ngụy biện cho các hành vi vi phạm của mình.
Không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát.
Chỉ trong khoảng thời gian 6 tháng trở lại đây.
Toàn quốc đã xảy ra 30 vụ.
Chống lại lực lượng cảnh sát giao thông thi hành công vụ.
làm 7 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Đã phối hợp bắt giữ, xử lý 36 đối tượng.
Đặc biệt trong thời gian gần đây.
Xảy ra một số vụ lái xe dương tính với ma túy.
Khi bị kiểm tra đã chống đối quyết liệt.
Bỏ chạy trên đoạn đường dài.
Chèn ép xe cảnh sát, gây tai nạn giao thông.
Rồi bỏ chạy.
Bên cạnh những hành vi mà không chấp hành hiệu lệnh ấy.
Thì cũng có rất nhiều những cái vụ việc mà.
Cao hơn nữa là chống người thi hành công vụ đã xảy ra.
Khi mà người tham gia giao thông.
Để điều khiển phương tiện.
Đã có ý định là.
Không chấp hành cái hiệu lệnh dừng xe.
Của lực lượng chức năng ấy.
Thì sẽ rất.
Rất nhiều trường hợp là đã dẫn đến.
Tình trạng là chống người thi hành công vụ.
Đâm thẳng vào lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ và gây thương tích.
Cho lực lượng chức năng.
Cho chính những người giao thông đó.
Người điều khiển phương tiện đó.
Và cũng như là những người giao thông xung quanh.
Chính vì vậy mà cũng mong mọi người khi giao thông.
Thì hãy luôn chấp hành và tuân thủ đầy đủ.
Những quy định của lực lượng chức năng.
Trong đó có việc chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Của lực lượng cảnh sát giao thông.
Rõ ràng, thời gian qua.
Các hành vi chống người thi hành công vụ.
Trên lĩnh vực giao thông diễn ra hết sức manh động.
Và gây nguy hiểm cho cả người tham gia giao thông.
Lẫn lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Thế nhưng chế tài xử lý hành vi.
Chống lại người thi hành công vụ còn nhẹ.
Chưa đủ sức gian đe.
Dẫn đến đối tượng vi phạm nhờn luật.
Làm mất đi tính giáo dục, răn đe, phòng ngừa.
Trong chương trình tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, Quốc hội sẽ tiến hành xem xét cho ý kiến và dự kiến thông qua dự.

Tướng, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Đức.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn.
Về nội dung này trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, hiện nay thì dự án luật.
Cảnh sát cơ động hiện đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Của dư luận xã hội.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về tính thời điểm hiện nay?
Khi mà chúng ta cần thiết phải ban hành dự án luật này ạ?
Chúng ta thấy rằng là trong cái thực tế hiện nay.
Do rất nhiều các yêu cầu của việc bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như là bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa.
Cho nên cái việc ban hành cái luật cảnh sát cơ động.
Nâng từ pháp lệnh cảnh sát cơ động lên.
Đó là hoàn toàn cấp thiết.
Để làm sao đáp ứng yêu cầu xây dựng.
Một lực lượng cảnh sát cơ động.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đồng thời nữa trang bị cho họ.
Những cái hành lang pháp lý rất rõ ràng.
Thống nhất với các quy định pháp luật khác.
Thực thi cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Nó sẽ đụng chạm đến rất nhiều.
Các quyền và lợi ích của con người.
Cho nên nó sẽ có một cái hành lang pháp lý như vậy.
Thì sẽ đảm bảo tất cả các yêu cầu.
Phục vụ cho cái mục tiêu chung và cao cả nhất.
Đó là bảo vệ tốt nhất.
Về vấn đề an toàn, an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội.
Vâng thưa ông, trên cơ sở mà chúng ta xây dựng luật cảnh sát cơ động.
Phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Thì qua các hoạt động đánh giá, thẩm tra.
Cũng như là xem xét đối với lại là dự án luật này.
Thì đã có những điểm mới bổ sung như thế nào ạ?
Cơ bản thì các cái luật này.
Là dựa trên cái nền tảng.
Của pháp lệnh cảnh sát cơ động hiện hành.
Tuy nhiên thì cũng sẽ có.
Một số cái điểm mới.
Ví dụ như là đã xác định rõ vị trí.
Và chức năng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong hệ thống của lực lượng công an nhân dân.
Và lực lượng vũ trang.
Một lần nữa khẳng định cảnh sát cơ động.
Đó là lực lượng nòng cốt.
Sử dụng cái biện pháp vũ trang để đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Thứ hai nữa là đã quy định rất rõ.
Về các cái nhiệm vụ cụ thể.
Và nâng và trang bị.
Cho lực lượng cảnh sát cơ động này.
Những cái vũ khí.
Rồi là phương tiện để phục vụ.
Cho cái yêu cầu của thực tiễn đặt ra.
Ví dụ là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Là được phép là sử dụng.
Máy bay trực thăng.
Để phục vụ cho công tác chiến đấu.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh trật tự.
Rồi là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Là được làm những cái nhiệm vụ.
Cơ bản trong vấn đề đấu tranh.
Phòng chống khủng bố và bạo loạn.
Rồi là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Là được tham gia vào các chương trình đào tạo.
Rồi hợp tác quốc tế.
Đấy là nó phù hợp với các cái xu thế.
Của thời đại và trong cái thực tế hiện nay.
Đấy là một số cái điểm mới.
vâng thưa ông hiện nay một trong những nội dung
Đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Đó là việc xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Là lực lượng vũ trang nòng cốt.
Và thực thi các biện pháp vũ trang.
Thì ông có thể phân tích cụ thể hơn nội dung này như thế nào ạ?
Ở đây thì chúng ta biết rằng là.
Theo cái quan điểm, các cái quy định của Đảng.
Cũng như là.
Cái yêu cầu đặt ra.
Thì cảnh sát cơ động là ngay trong điều 2.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động.
Đã đưa ra cái khái niệm biện pháp vũ trang.
Và cũng tại các cái điều khoản của luật.
Đã quy định rõ là gì?
Cảnh sát cơ động sử dụng biện pháp vũ trang là nòng cốt.
trong quá trình của lực lượng công an nhân dân
Trong việc là thực thi cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Thế thì cái điểm.
Quan trọng nhất ở đây nó là gì?
Đó là đã đưa ra cái khái niệm.
Biện pháp vũ trang là gì?
Và biện pháp vũ trang đó đã chỉ ra.
Thành hai vế, một cái vế đó là cái là.
Cách thức, là phương pháp.
Đó là sử dụng.
Sức mạnh về vật chất và tinh thần.
Công cụ, vũ khí, vật liệu nổ.
Để lực lượng cảnh sát cơ động.
Thực hiện cái nhiệm vụ cảnh sát cơ động.
Vậy thì cái hay của cái điểm mới.
Của cái quy định này.
Đó là nếu lắp ghép với một lực lượng khác.
Thì mỗi một lực lượng vũ trang.
Trong lực lượng vũ trang.
mỗi một lực lượng trong lực lượng vũ trang
Khi được sử dụng cái biện pháp vũ trang.
Thì đều có những cách thức và phương pháp.
Gắn với cái nhiệm vụ của mình.
Vậy thì mỗi một cái lực lượng đó.
Khi mà được giao cái nhiệm vụ.
Mà phải sử dụng biện pháp vũ trang sẽ gắn.
Sẽ được sử dụng cái loại vũ khí, khí tài.
Cũng như phương tiện được trang bị cho anh.
Gắn với cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Để giải quyết cái nhiệm vụ mà được.
Đảng, nhà nước cũng như là pháp luật người ta giao cho.
Thì đấy là cái điểm rất là hay.
Chỗ này có cái biện pháp vũ trang.
Và cái thứ hai nữa là biện pháp vũ trang.
Được thiết kế trong cái luật này.
Gắn với cái điều 9 của.
Dự thảo luật về nhiệm vụ cảnh sát cơ động.
Quy định rất rõ.
Là biện pháp vũ trang là chủ yếu được thực.
Để giải quyết hai nhiệm vụ quan trọng.
Đó là chống bạo loạn.
Và chống khủng bố.
Và thứ hai nữa là gì?
Biện pháp vũ trang sẽ được kết hợp với các biện pháp.
Nghiệp vụ khác hay còn gọi là biện pháp công tác khác.
Lực lượng công an.
Trong giải quyết những cái nhiệm vụ.
bảy nhiệm vụ còn lại của lực lượng cảnh sát cơ động
Được quy định tại điều 9 của dự thảo luật.
Đấy là những cái điểm rất rõ như vậy.
Trong cái quá trình xây dựng cái dự thảo luật này.
Dự kiến thì trong kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 15 thì dự án luật cảnh sát cơ động.
Sẽ được xem xét và thông qua.
Vậy thì trên thực tế thì nếu chúng ta thông qua dự án luật này.
Thì sẽ tạo ra những bước chuyển như thế nào?
Đối với lực lượng cảnh sát cơ động ạ?
Tôi tin rằng sau khi cái dự thảo luật.
Được ban hành và được thông qua.
Thì khi bắt đầu có hiệu lực thi hành.
Thì sẽ giúp cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Sẽ có được củng cố.
Rõ ràng hơn về địa vị pháp lý.
Của cảnh sát cơ động.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Và cái quan trọng nhất là họ là lực lượng nòng cốt.
Sử dụng biện pháp vũ trang.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của mình.
Và từ đó nó sẽ giúp cho họ.
Có một cái hành lang đó là gì?
Là thực hiện tốt các cái nhiệm vụ của mình là.
Bởi vì là khi sử dụng biện pháp vũ trang.
Rất dễ đụng chạm đến các quyền.
Và lợi ích của con người.
Và đặc biệt là đến tính mạng sức khỏe của con người.
Cho nên là nó sẽ có một cái giới hành lang.
Giới hạn cho cảnh sát cơ động.
Biết sử dụng ở mức độ nào.
Theo quy định của pháp luật.
Và đồng thời nữa là người dân sẽ phải hiểu như thế nào.
Các quy định đó để tôn trọng.
Cái quá trình thực thi nhiệm vụ.
Của cảnh sát cơ động.
Và giúp đỡ cảnh sát cơ động hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và thứ ba nữa là nó có một quy định rất rõ ràng.
Về cảnh sát cơ động.
Khi thực hiện những nhiệm vụ.
Mà được coi đó là biện pháp vũ trang là nòng cốt.
Nó sẽ có những cái điểm giao thoa.
Chồng lấn lên các cái nhiệm vụ.
Của các lực lượng khác trong công an và quân đội.
Thì nó cũng có những cái hành lang pháp lý rất rõ.
Là cái nhiệm vụ nào.
Thời điểm nào thì cảnh sát cơ động sẽ.
Là chủ trì.
Và thời điểm nào, nhiệm vụ nào thì cảnh sát cơ động.
Sẽ với vai trò là phối hợp với các lực lượng khác.
Như vậy là sẽ dẫn đến việc.
Là gì? Các lực lượng sẽ thống nhất.
Thực hiện cái nhiệm vụ mà không dẫn đến sự.
Chồng chéo hay là bỏ lọt.
Cái địa bàn.
Đấy là cái mà rất là quan trọng.
Thứ ba nữa là vấn đề đảm bảo được cái chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Và để cho họ có một cái động lực và yên tâm.
Phấn đấu và thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Cũng như là quy định rất rõ về cái trách nhiệm.
Các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Trong quá trình cảnh sát cơ động.
Thực hiện nhiệm vụ thì phải có trách nhiệm.
Pháp lý như thế nào và nghĩa vụ.
Pháp lý ra sao để phục vụ.
Là cho cảnh sát cơ động cùng.
Trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Đấy là tôi cho rằng.
Đấy là những cái điểm rất là mới, rất quan trọng.
Sẽ giúp cho cái việc cái luật này.
Sẽ đi vào cuộc sống và nó sẽ sát với thực tế.
Cuộc sống hơn. Vâng, thưa ông, để dự án luật này.
Đi vào cuộc sống như ông vừa phân tích.
Thì cần phải tập trung những nội dung cụ thể như thế nào?
Trong thời gian tới ạ? Bất kỳ một cái điều luật.
Một cái dự luật nào mới được ban hành.
Và sẽ có cái khoảng trống.
Cái hiệu lực có hiệu lực thi hành.
Thế thì để cái luật cảnh sát cơ động.
Cũng sẽ có cái.
Đi vào cuộc sống một cách nhanh nhất và sát với thực tiễn nhất.
Thì trước mắt là sau khi.
Quốc hội đã nhấn nút thông qua.
Thì cái thời điểm.
Có hiệu lực thi hành thì các cơ quan chức năng.
Sẽ phải làm tốt công tác là tuyên truyền.
Trên toàn quốc và cho mọi đối tượng.
Mọi người dân.
Để tất cả các đối tượng và mọi người dân.
Đều hiểu được các nội dung cơ bản nhất.
Của cái quy định của.
Trong cái dự thảo luật này.
Và khi người ta đã hiểu và đồng thời nữa.
Thì là tuyên truyền.
Và anh em cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát cơ động là những người thực thi pháp luật.
Thì cũng phải nắm và hiểu rõ.
Tất cả các cái quy định.
Trong các quy định pháp luật này.
Và cái thứ hai nữa là.
Trong luật thì bao giờ sẽ có.
Một số cái điều khoản quy định là phải có cái.
Nghị định và các thông tư hướng dẫn.
Và trong cái luật cảnh sát cơ động.
Cũng có một số.
Điều khoản, điều luật là phải có cái quy định.
Bởi cái nghị định.
Và một số cái thông tư theo gọi là giao cho bộ trưởng.
Bộ Công an sẽ hướng dẫn cái quy trình thực hiện.
Vậy thì khẩn trương ban hành.
Những cái văn bản đó.
Một cách sát thực nhất, cụ thể nhất.
Gắn với lại cái tinh thần của điều luật.
Và các cái quy định.
Của cái hệ thống pháp luật khác.
Có liên quan đến cái quy định.
Của luật cảnh sát cơ động.
Có như vậy thì tôi tin rằng là.
Sẽ luật khi được có hiệu lực thi hành.
Thì nó sẽ.
Rất là nhanh chóng đi vào thực tế cuộc sống.
Hiệu quả, hiệu lực.
Và là hạn chế tới mức thấp nhất là những cái việc.
Mà nó còn chồng chéo hay mâu thuẫn.
Hoặc là hiểu chưa đúng.
Hoặc áp dụng chưa đúng.
Trong quá trình thực hiện.
một lần nữa xin cảm ơn ông